Hiện nay, nhiều trường đại học đã tiến hành thủ tục cho sinh viên nhập học, bước vào năm học mới.
Dù học tập theo hình thức trực tuyến nhưng sinh viên vẫn phải đóng nhiều loại phí khác nhau.
Trước thực trạng này, giáo sư tiến sĩ Phạm Tất Dong, Phó Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam cho rằng.
Trong bối cảnh người học và gia đình gặp khó khăn bởi dịch bệnh, ngoài việc không nên tăng học phí.
Các trường nên giãn các khoản thu để chia sẻ gánh nặng với gia đình người học.
Không ít sinh viên cũng như các bậc phụ huynh bày tỏ nỗi lo lắng với nhiều loại phí đầu năm.
Bao gồm học phí, khoản phí nhập học cùng một số khoản phí khác như phí khám sức khỏe.
Bảo hiểm y tế bắt buộc, đoàn phí, lệ phí làm thẻ sinh viên và các phí khác như tài liệu học tập.
Đi thực tế tuần sinh hoạt công dân sinh viên, giấy chứng nhận, phiếu khảo sát, hồ sơ sinh viên.
Sổ ngoại trú, nội trú, sổ tay sinh viên toàn khóa học. Tính sơ sơ đã đến cả chục triệu đồng.
Đây là số tiền không hề nhỏ với nhiều gia đình, nhất là trong thời điểm kinh tế đi xuống do dịch bệnh hoành hành.
Chưa kể đến, nhiều sinh viên còn phải chuẩn bị thiết bị phục vụ việc học trực tuyến.
Nhiều sinh viên cho rằng trong điều kiện bị ảnh hưởng bởi đại dịch covid mười.
Phải bắt đầu năm học mới bằng hình thức trực tuyến.
Việc các trường đại học vẫn thu phí nhập học cao theo combo trọn gói ngay từ đầu năm học như vậy sẽ gây khó khăn cho người học.
Nêu quan điểm về việc các trường đua nhau đưa ra nhiều khoản phí vào đầu năm học.
Giáo sư tiến sĩ Phạm Tất Dong, Phó Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam cho rằng.
Các khoản phí tài liệu nhập học hay phí nhập học.
Các trường hoàn toàn có thể hỗ trợ người học nhờ việc số hóa thông tin, tài liệu giáo trình để giảm công in ấn phát hành.
Ngoài ra, các khoản thu như phí khám sức khỏe cùng nhiều khoản phí khác không cần thiết phải thu ngay từ đầu năm học.
Bởi hiện nay sinh viên đang phải học online.
Giáo sư cũng nêu rõ quan điểm, nhà trường mở ra không phải nhằm mục tiêu thu học phí, mà là trang bị tri thức cho mọi người.
Hơn lúc nào hết, đây là lúc các trường đại học cần thực hiện sứ mệnh, trách nhiệm phục vụ cộng đồng của mình.
Không chỉ ở việc giảm học phí mà cần cắt bớt các khoản thu phụ phí để san sẻ khó khăn với sinh viên và phụ huynh.
Thạc sĩ Tô Thị Hoan, chuyên viên tâm lý học trường học, nhà tham vấn tâm lý cho biết.
Việc học online kéo dài khiến trẻ mệt mỏi, tăng lo âu, giảm tương tác và bị cô lập xã hội, mà nếu không phát hiện sớm sẽ rất nguy hiểm.
Sự khốc liệt của làn sóng COVID-19 lần thứ tư khiến học sinh phải trải qua kỳ học online dài nhất từ trước tới nay.
Tính tới hiện tại, học sinh ở gần 40 tỉnh thành đã không đến trường được gần nửa năm nay, bao gồm cả kỳ nghỉ hè.
Đây cũng là năm học đầu tiên các em phải dự lễ khai giảng online.
Sức khỏe và sự an toàn là ưu tiên hàng đầu, do đó học trực tuyến là lựa chọn tốt nhất trong thời gian này.
Tuy nhiên, việc học trực tuyến trong thời gian kéo dài mang lại rất nhiều thách thức, đặc biệt là các vấn đề về tâm lý.
Ở Việt Nam, hiện chưa có nghiên cứu hay thống kê đầy đủ về thực trạng sức khỏe tâm thần của học sinh trong giai đoạn học online dưới tác động của COVID-19.
Xong, chúng ta cũng có thể thấy được hay chứng kiến, nghe được nhiều câu chuyện về chủ đề này trong thực tế.
Có thể kể đến như tình trạng các hành vi không mong đợi hoặc chống đối gia tăng khi học ở nhà, dễ bị phân tâm.
Có những học sinh né tránh học online vì cảm thấy khó thích nghi.
Ngồi trước màn hình máy tính hay điện thoại trong một thời gian dài có thể khiến các em cảm thấy mệt mỏi.
Trong giai đoạn COVID-19, một thuật ngữ mới ra đời, đó là Zoom fatigue, chỉ sự mệt mỏi và cảm giác kiệt sức sau những cuộc họp hoặc giờ học online kéo dài.
Đó không phải là chẩn đoán chính thức trong tâm lý học.
Hay khoa học về sức khỏe tâm thần, để chỉ việc học sinh bị kiệt quệ do đối mặt với màn hình trong thời gian dài cùng lượng kiến thức hay thông tin mới quá nhiều.
Thiếu tương tác và bị cô lập trong xã hội cũng là vấn đề đáng lo ngại.
Điều này có thể dẫn đến cảm giác cô đơn, thiếu động lực và bị cô lập.
Việc thiếu hụt các tương tác xã hội kéo dài sẽ khiến các em học sinh có những khó khăn trong việc hòa nhập, giao lưu và kết nối sau này.
Nhiều học sinh cũng có thể rơi vào tình trạng lo âu và căng thẳng khi học trực tuyến do lịch trình sinh hoạt bị thay đổi. Việc phải tách bạch những sinh hoạt ở nhà và giờ học cũng có thể là khó khăn với nhiều học sinh.
Bên cạnh đó, nhiều gia đình thu nhập thấp, không đủ khả năng mua các thiết bị công nghệ cho con, thể khiến học sinh giảm lòng tự trọng, giá trị nhận thức cá nhân và khiến các em trở nên lo âu, căng thẳng.
Không chỉ học sinh, sức khỏe tâm thần của chính cha mẹ cũng bị ảnh hưởng khi họ cũng căng thẳng vì phải đảm bảo vai trò hỗ trợ, giám sát con học online.
Tương tự, sức khỏe tâm thần của giáo viên bị ảnh hưởng và có thể tác động lên học sinh.
Để hỗ trợ được tốt nhất cho trẻ, người lớn mà đặc biệt là cha mẹ cần nhận biết sớm một vài dấu hiệu cảnh báo về mặt sức khỏe tâm thần ở trẻ, thiết lập và duy trì một môi trường tích cực trong gia đình để hỗ trợ sức khỏe tâm thần của con cũng như cho chính mình bằng cách tạo cho con không gian học tập riêng để tránh tối đa các yếu tố gây sao nhãng.
Các thói quen lành mạnh bao gồm ngủ đúng giờ, ngủ đủ giấc, ăn đủ bữa và đủ chất, tập thể dục thể thao hàng ngày theo khung giờ nhất định, vui chơi giải trí với các hoạt động không màn hình thay vì tiếp tục giải trí với thiết bị điện tử sau giờ học online.
Con tạo lập và thực hiện một lịch trình đều đặn mỗi ngày, giúp con tăng tương tác xã hội bằng cách tạo không gian và thời gian kết nối với bạn bè cùng trang lứa, có thể dưới hình thức online khi chưa thể gặp trực tiếp.
Bên cạnh đó, phụ huynh cũng cần gia tăng những khoảng thời gian tương tác xã hội chất lượng giữa các thành viên trong gia đình để phần nào bù đắp thiếu hụt về tương tác với cộng đồng, lớp học, trường học của con.
Cuối cùng, hãy tập trung vào việc ghi nhận những điều con làm tốt thay vì chỉ chăm chăm chỉnh sửa những lỗi sai.